Chủ trì cuộc họp trực tuyến với 63 địa phương để lấy ý kiến về việc nghị định hướng dẫn luật đất đai.
Liên quan đến giá đất, bồi thường, hỗ trợ tái định cư.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà nhấn mạnh, quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Khi nhà nước thu hồi đất là chính sách quan trọng nhằm bảo đảm tính công bằng.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà nhấn mạnh, người dân được tham gia hưởng lợi trong quá trình phát triển.
Hài hòa lợi ích của các bên khi thực hiện dự án.
Do vậy, quy định về giá đất phải bảo đảm nguyên tắc khách quan, minh bạch.
Điều hòa nguồn thu từ đất cho nhà nước, người dân, doanh nghiệp, không để giá đất biến động nóng.
Cân đối chi phí đầu vào cho các dự án đầu tư phát triển kinh tế xã hội.
Nhấn mạnh việc triển khai xây dựng các nội dung nghị định phải khẩn trương nhưng bảo đảm chất lượng.
Phó Thủ tướng đề nghị các bộ ngành địa phương, tổ chức hiệp hội tiếp tục tập trung góp ý.
Hoàn thiện dự thảo các nghị định, trong đó tập trung vào những nội dung được nhiều ý kiến quan tâm.
Như phương pháp định giá đất, phương án bồi thường, hỗ trợ tái định cư.
Các nội dung nghị định cần được tham chiếu với quy định pháp luật, bảo đảm phù hợp.
Thống nhất chặt chẽ, xuyên suốt, thống nhất trên cơ sở lý luận và thực tiễn.
Để hoàn thiện thể chế hóa phương pháp định giá đất, hướng dẫn thực hiện một cách nhất quán, công bằng.
Trong triển khai các nội dung liên quan đến giải phóng mặt bằng, tái định cư.
Các tỉnh, thành phố cần chủ động triển khai, nghiên cứu kỹ và tiếp tục góp ý.
Hoàn thiện dự thảo các nghị định, nhất là những vấn đề liên quan đến địa phương.
Tiếp thu đầy đủ, hoàn thiện nghị định để luật đất đai chính thức có hiệu lực vào ngày 1 tháng 7 năm 2020.